Vào chiều qua, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Phước đã ký công văn khẩn áp dụng giãn cách xã hội theo chỉ thị số 15 của Thủ tướng Chính phủ đối với huyện Đồng Phú, thời gian thực hiện trong vòng 15 ngày kể từ 8 giờ ngày 14 tháng 7 năm 2021.
Trước đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Phước cũng đã áp dụng các biện pháp giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 đối với huyện Chơn Thành và chỉ thị số 15 đối với các huyện, thị xã, thành phố gồm Đồng Xoài, Bình Long, Phước Long, Lộc Ninh, Bù Gia Mập, Hớn Quản.
Các huyện còn lại là Phú Riềng, Bù Đăng, Bù Đốp buộc phải đóng cửa các cơ sở kinh doanh dịch vụ như karaoke, bar, vũ trường, cơ sở làm đẹp.
tính đến ngày mười ba tháng bảy toàn tỉnh bình phước có bốn mươi sáu ca dương tính với covid mười chín